Ngày 4 tháng 10, tại Bucharest, thủ đô của Rumani, đã diễn ra khóa học lần thứ 16.
Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Rumani về hợp tác kinh tế.
Khóa học diễn ra dưới sự đồng chủ trì của Bộ trưởng Bộ Công Thương Việt Nam Trần Tuấn Anh.
Và Bộ trưởng Bộ Môi trường Kinh doanh, Thương mại và Doanh nghiệp Rumani Stefan Radu Oprea.
Khóa họp lần này là bước nối tiếp quan trọng đưa cơ chế hợp tác về kinh tế giữa Việt Nam và Rumani.
theo hướng thực chất và hiệu quả.
Tổng kim ngạch thương mại giữa Việt Nam và Rumani năm 2018 đạt 218,3 triệu đô la Mỹ, tăng 6,08% so với năm 2017.
Trong 8 tháng năm 2019, tổng kim ngạch thương mại giữa Việt Nam và Rumani đạt 174,6 triệu usd.
Tăng 21,2% so với cùng kỳ năm 2018.
Kết thúc phiên họp, hai bộ trưởng đã ký biên bản khóa họp lần thứ 16.
Chứng kiến ký kết chương trình hợp tác về khoa học công nghệ giữa Bộ Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
và Bộ Nghiên cứu và Sáng tạo Romani.
Sáng cùng ngày, các bộ trưởng đã chứng kiến lễ ký kết hai văn kiện hợp tác giữa Cục Xúc tiến Thương mại Việt Nam.
và Phòng Thương mại và Công nghiệp Romania về phát triển các dự án xây dựng tại Romania và khu vực Đông Nam Âu.